Tại các xã miền núi của huyện Bắc Ái, tỉnh Ninh Thuận đã thành lập câu lạc bộ tuyên truyền.
Giảm thiểu tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống.
Tuy mới đi vào hoạt động nhưng các thành viên đã tích cực đẩy mạnh tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật nhằm góp phần giảm thiểu tình trạng tảo hôn.
Hôn nhân cận huyết thống trong vùng đồng bào Gia Rai.
Xã miền núi Phước Thắng, huyện Bắc Ái được tỉnh Ninh Thuận chọn thí điểm.
Thành lập mô hình câu lạc bộ tuyên truyền giảm thiểu tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống.
Với 40 thành viên là đại diện lãnh đạo các đoàn thể, những người có uy tín trong cộng đồng.
Vai trò cái người uy tín già làng trong cái thôn bản thì chúng tôi cũng có cái trách nhiệm phối hợp.
Với các ngành chức năng của ủy ban cũng như đối với ngành chuyên môn.
Chúng tôi sẽ cùng phối hợp, sẽ tuyên truyền.
Đến tất cả cái tuổi mà trong cái diện tuổi mà coi như thanh niên rồi thiếu niên.
Để sau này là coi như là hiểu và sau này là sẽ không có còn cái tình trạng người tảo hôn.
Việc tham gia trong câu lạc bộ chỉ là tự nguyện, nhưng hàng tháng các thành viên đều phối hợp tốt.
Với địa phương tiến hành kiểm tra, khảo sát tình hình tảo hôn trên địa bàn.
Từ đó tìm hiểu nguyên nhân, những khó khăn vướng mắc và đề ra các giải pháp hữu hiệu.
Nhằm giảm thiểu tình trạng tảo hôn trong cộng đồng dân tộc Gia Rai.
Có một số tình trạng làm những trẻ em dưới 15, 24 đi làm xa.
Nó đi làm xa trong thời gian đó nó đi gặp người nào mà thích hợp với người đó thì nó ơn à.
Xong nó ơn không đúng tuổi kết hôn á, nó về nó đôi khi nó mang thai nó trước tuổi kết hôn á.
Xong rồi có bầu.
Sinh con.
Về tuyên truyền mới khó.
Phần đông những cặp tảo hôn rất khó khăn về điều kiện kinh tế.
Do vậy, để giúp bà con thay đổi quan niệm về hôn nhân.
Ý thức hơn về chăm sóc sức khỏe sinh sản là một nhiệm vụ không hề dễ dàng.
Câu lạc bộ đi vào hoạt động đã từng bước đi vào cuộc sống, rất gần gũi và thân thiện với bà con.
Và cũng thông qua câu lạc bộ này.
Cũng nhằm giúp cho hội viên của câu lạc bộ nâng cao cái nhận thức.
Rồi là cái kỹ năng tuyên truyền.
Đến năm 2020, Ninh Thuận sẽ phấn đấu cơ bản đẩy lùi tình trạng tảo hôn.
Và hôn nhân cận huyết thống trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Để đạt được kết quả như mong muốn.
Tỉnh Ninh Thuận đang nhân rộng mô hình câu lạc bộ.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền nâng cao nhận thức và tích cực tham gia.
Của cả cộng đồng dân tộc thiểu số trên địa bàn toàn tỉnh.